Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị Sở Giao thông Vận tải thành phố chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Lên phương án giải tỏa các cửa ngõ hàng không, bến xe, nhà ga trên địa bàn.
Bảo đảm nhu cầu đi lại cho người dân dịp Quốc khánh 2 tháng 9.
Sở Giao thông Vận tải có trách nhiệm tổ chức giao thông an toàn thông suốt.
Nhất là trên các tuyến trục chính ra vào thành phố, đầu mối giao thông trọng điểm.
Như bến xe, bến tàu, nhà ga và những khu vực có nguy cơ cao xảy ra ủn tắc tai nạn.
Sở Giáo dục Đào tạo, Công an tp Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan cũng được giao phối hợp.
Với Sở Giao thông Vận tải triển khai đồng bộ các phương án bảo đảm an toàn đi lại cho người dân.